Liên tiếp các vụ án được dư luận xã hội quan tâm được điều tra làm rõ.
Nhiều đường dây tội phạm liên quan đến hoạt động tín dụng đen, mua bán, vận chuyển tàng trữ trái phép các chất ma túy được bóc gỡ.
Hàng chục đường dây và tụ điểm đánh bạc với quy mô lớn cũng đã được triệt xóa.
Lực lượng cảnh sát nhân dân công an tỉnh Hưng Yên đã ngày càng lấy được niềm tin yêu và mến phục của nhân dân.
Nhân kỷ niệm 57 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân 20 tháng 7 năm 1962, 20 tháng 7 năm 2019.
Mời quý vị và các đồng chí cùng nhìn lại những thành tích nổi bật của các đơn vị thuộc lực lượng cảnh sát nhân dân Công an tỉnh Hưng Yên.
Trong công tác đấu tranh chấn áp tội phạm.
Những chiến công này đã và đang góp phần tô thắm bảng thành tích của toàn lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Những năm gần đây, tội phạm và tệ nạn xã hội ngày càng diễn biến phức tạp, khó lường.
Các đối tượng phạm tội hoạt động với thủ đoạn ngày càng tinh vi, manh động hơn.
Phát huy truyền thống vẻ vang của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Dưới sự lãnh đạo chỉ đạo trực tiếp của Bộ Công an.
Đặc biệt là sự chỉ đạo chặt chẽ của Đảng ủy, Giám đốc Công an tỉnh.
Lực lượng cảnh sát nhân dân công an tỉnh Hưng Yên đã luôn sát cánh cùng với lực lượng an ninh nhân dân.
Triển khai thực hiện đồng bộ các biện pháp công tác.
Trong đó, đẩy mạnh công tác phòng ngừa xã hội, phòng ngừa nghiệp vụ và tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật.
Nhằm nâng cao nhận thức cho nhân dân trong phòng ngừa và đấu tranh tố giác tội phạm.
Phát động mạnh mẽ phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Chủ động đổi mới các mặt công tác công an, nắm chắc tình hình an ninh trật tự ngay tại cơ sở.
Cùng với đó, chủ động tấn công, chấn áp hiệu quả vào các loại tội phạm và tệ nạn xã hội.
Bảo đảm an ninh chính trị, giữ gìn trật tự an toàn xã hội trên địa bàn toàn tỉnh.
Góp phần tích cực vào sự nghiệp phát triển kinh tế, văn hóa xã hội tại địa phương. Văn phòng cơ quan điều tra chúng tôi bám sát địa bàn, phối hợp với các phòng nghiệp vụ công an tỉnh, công an.
Các huyện, thành phố, thị xã tập trung xác lập án đấu tranh với tinh thần kiên quyết tấn công tội phạm.
Xác lập triệt phá thành công 4 chuyên án về tội phạm hình sự.
Gây tiếng vang lớn trong dư luận và được quần chúng nhân dân đồng tình ủng hộ.
6 tháng đầu năm 2019, chúng tôi tập trung đấu tranh phòng chống tội phạm về cái lĩnh vực tín dụng đen.
Tội phạm về ma túy, bắt giữ được nhiều đối tượng và xử lý về các hành vi cho vay lãi nặng.
Và xử lý về những hành vi cướp tài sản, cưỡng đoạt tài sản.
Tội phạm liên quan đến ma túy diễn biến rất phức tạp.
Đối tượng mua bán sử dụng ma túy có những chiều hướng gia tăng.
Trong thời gian vừa qua là có một số các đối tượng người ở Khoái Châu lên.
Cung cấp ma túy vào các quán karaoke ở trên địa bàn.
Chúng tôi đã tập trung đấu tranh và bắt toàn bộ 4 đối tượng là ở quán Dragon.
Chuyên cung cấp ma túy cho các quán karaoke trên địa bàn huyện Yên Mỹ và huyện Khoái Châu.
Cảnh sát hình sự đã tham mưu cho Đảng ủy ban giám đốc ra nhiều.
Văn bản và các kế hoạch để phòng ngừa và đấu tranh với hai loại tội phạm nổi bật này.
Tội phạm đánh bạc và tổ chức đánh bạc sử dụng công nghệ cao đã triệt phá một chuyên án.
Đến nay đã khởi tố điều tra làm rõ và bắt giữ 50 đối tượng.
Số tiền mà các đối tượng liên quan đánh bạc đến nay đã làm rõ là trên 4.000 tỷ đồng.
Số tiền mặt mà thu giữ là trên 3 tỷ tiền Việt Nam đồng.
Điều tra làm rõ 100% các tội phạm giết người.
Điển hình là cái vụ giết hai người tại phường Hồng Châu, thành phố Tỉnh Yên vào ngày 17 tháng 8.
Điều tra làm rõ và bắt giữ đối tượng.
Xử lý theo quy định của pháp luật đã tạo được lòng tin rất lớn cho quần chúng dân đối với lực lượng công an.
Phát huy thành tích đã đạt được.
Thời gian tới, mỗi cán bộ chiến sĩ thuộc lực lượng cảnh sát nhân dân công an tỉnh Hưng Yên.
Tiếp tục tu dưỡng và rèn luyện, nâng cao bản lĩnh chính trị và trình độ chuyên môn nghiệp vụ.
Vận dụng linh hoạt sáng tạo các biện pháp công tác.
Quyết liệt đấu tranh chấn áp các loại tội phạm và tên nạn xã hội.
Kiên quyết đưa những kẻ phạm tội ra ánh sáng pháp luật.
Góp phần giữ vững an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội.
Bảo vệ cuộc sống bình yên cho người dân.
Phục vụ đắc lực sự nghiệp phát triển kinh tế, văn hóa xã hội trên địa bàn toàn tỉnh.
Xứng đáng với 16 chữ vàng Chủ tịch Hội đồng Nhà nước Võ Chí Công đã trao tặng.
Cảnh sát Việt Nam mưu trí dũng cảm, vì nước, vì dân.
Quên thân phục vụ và niềm tin, sự mến phục của nhân dân.